Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội thành phố năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự hội nghị.
Năm 2019, tổng sản phẩm GDP của thành phố đạt hơn 1,34 triệu tỷ đồng, tăng hơn 8%.
Năng suất lao động năm 2019 ước đạt gần 300 triệu đồng một người, tăng 6,8.
Thu ngân sách đạt hơn 412 tỷ đồng, tăng 3,3% so với chỉ tiêu kế hoạch năm 2015.
Năm 2020, thành phố sẽ triển khai nhiều đề án quan trọng như điều chỉnh tỷ lệ phần trăm.
Các khoản thu phân chia giữa ngân sách trung ương và ngân sách địa phương.
Sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã giai đoạn năm hai nghìn mười sáu.
Tiếp tục thực hiện xây dựng thành phố thông minh giai đoạn năm 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Đây là năm thứ tư thành phố có sự tăng liên tục.
Năm nay thành phố phải trình Quốc hội đề án điều chỉnh tỷ lệ để lại ngân sách.
Và xây dựng chính quyền đô thị.
Đây là hai biện pháp quyết định về đổi mới thể chế.
Những vấn đề lớn mà người dân bức xúc như kẹt xe, ngập nước, ô nhiễm môi trường.
Phải có giải pháp định hướng để nhân dân tin tưởng.